Các nhà chức trách của Anh đã di rời 39 người xin tị nạn khỏi một tàu tạm trú neo đậu ở bờ biển của vùng England.
Sau khi các mẫu xét nghiệm cho thấy là vi khuẩn Legionella trong hệ thống cấp nước.
Vụ việc xảy ra chưa đầy một tuần sau khi những người này được nhà chức trách Anh đưa lên tàu Bibby Stockholm.
Nơi tạm trú của những người di cư chờ xin tị nạn.
Tàu cao 3 tầng này có sức chứa 500 người với hơn 200 phòng ngủ.
Cung cấp chỗ ở cơ bản và tiện dụng, cùng với dịch vụ chăm sóc sức khỏe và ăn uống.
Đây là một phần trong kế hoạch của chính phủ Anh nhằm tiết kiệm chi tiêu và giảm gánh nặng tài chính trước làn sóng người di cư tới nước này.
Bộ Nội vụ Anh cho biết tất cả 39 người xin tị nạn trên tàu Bibby Stockholm trong tuần này đã được đưa lên bờ.
Để phòng ngừa nguy cơ nhiễm khuẩn Legionella.
Nhà chức trách đang tiến hành đánh giá tình hình trên tàu.
Hiện không có người xin tị nạn nào trên tàu này xuất hiện các triệu chứng của bệnh Legionnaires do vi khuẩn Legionella gây ra.
Tháng trước, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC.
Đã cảnh báo các nước châu Âu phải cảnh giác phát hiện và giám sát các ổ dịch bệnh Legionnaires.
Một dạng viêm phổi do vi khuẩn Legionella gây ra từng bùng phát nghiêm trọng tại Liên minh châu Âu và khu vực kinh tế châu Âu.